Thưa quý vị, liên quan đến việc đăng tải thông tin sai sự thật xung quanh công tác phòng chống dịch và vụ bác sĩ Khoa.
Trong 10 ngày qua, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cùng với Công an thành phố đã xử lý 8 chủ tài khoản Facebook vi phạm.
Cụ thể đối với hai chủ tài khoản Hà Phan Minh Nguyệt, Hiệp Lưu, thông tin sai sự thật về việc đăng tải nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tài khoản Ngân Hà Trần liên quan đến vụ bác sĩ Khoa.
Ngoài việc xử lý các chủ tài khoản có hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố cũng đã xem xét xử lý hành vi cung cấp chia sẻ thông tin có nội dung hiểu nhầm, hiểu sai.
Gây hoang mang trong nhân dân, ảnh hưởng đến tổ chức cá nhân trong công tác phòng chống dịch.
Với năm chủ tài khoản Facebook là Nguyễn Thùy Dương, tức Dương Dịu Dàng, Hằng Nguyễn, Quang Dũng Nguyễn, Thao Minh, Đặng Huỳnh Lộc.
Tám chủ tài khoản nêu trên mỗi trường hợp bị xứ phạt hành chính 5 triệu đồng.
Theo khoảng 1 điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ về quy định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tại Cần Thơ, trên các trang mạng xã hội Facebook và Zalo đang lan truyền hình ảnh một tin nhắn được cho là tin nhắn nội bộ.
Có nội dung sai sự thật về công tác phòng chống dịch, hiện công an đang vào cuộc xác minh xử lý.
Một số tài khoản Facebook cá nhân như Tấn Hồ, Đỗ Huyền Trân đăng tải dòng trạng thái.
Nhanh trận này rồi nghỉ nghe khách để hạn chế được dịch bệnh, bầu sẽ làm hết công suất để trả đơn rồi hợp tác nghỉ.
Kèm theo đó là hình ảnh một đoạn tin nhắn có nội dung.
Từ đây tới chủ nhật là để chuẩn bị, người dân chuẩn bị lương thực, các cơ quan sở ngành công ty chuẩn bị sẵn sàng các phương án.
Nếu đến chủ nhật không giảm là ráp vô thực hiện luôn, đến thứ hai là bắt đầu dừng di chuyển, không cho ra đường nữa.
Để kịp thời chấn chỉnh việc chia sẻ thông tin sai sự thật, gây dư luận không tốt trong cộng đồng.
Ngày 20 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Đã mời làm việc với hai chủ tài khoản Facebook trên lên làm việc vì đã có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong nhân dân và yêu cầu lập tức gỡ bỏ các nội dung đã đăng tải.
Qua vụ việc, Công an thành phố Cần Thơ đề nghị người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo, sàng lọc thông tin trước khi tiếp nhận, đăng tải lên mạng xã hội.
Tránh biến mình thành công cụ phát tán thông tin giả của những kẻ có ý đồ xấu gây hoang mang dư luận.
Thưa quý vị, tại Đồng Tháp, Công an thành phố Sa Đéc đang hoàn tất hồ sơ xử phạt hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Đối với Bùi Quang Sa, 32 tuổi về hành vi trốn khỏi khu phong tỏa.
Trước đó, tại chốt trực đảm bảo an ninh trật tự khu vực phong tỏa thuộc đường Nguyễn Thiện Thuật, phường An Hòa, thành phố Sa Đéc.
Lợi dụng lực lượng trực gác tại đây đang tiếp nhận nhu yếu phẩm, hỗ trợ cho người dân trong khu vực phong tỏa.
Sa điều khiển xe mô tô chạy ra ngoài để mua rượu bia thuốc lá về sử dụng thì bị lực lượng công an phường phát hiện lập biên bản xử lý.
Với hành vi trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đối tượng sai tại Nghị định 117 của Chính phủ về xứ phạt vi phạm hành chính trong.
Tại Bình Thuận, do thiếu trách nhiệm, lơ là trong công tác phòng chống dịch, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết Phạm Viết Yên.
Đã bị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đề nghị tạm đình chỉ chức vụ để xem xét xử lý.
Thời gian qua, trong công tác chỉ đạo điều hành liên quan đến phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Giám đốc Trung tâm Y tế tp Phan Thiết đã có những biểu hiện lơ là, thiếu trách nhiệm với vai trò là người đứng đầu đơn vị.
Và đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân phê bình nhắc nhở.
Mới đây nhất, việc người dân tụ tập đông người chờ tiêm vaccine đã được phản ánh.
Nhưng ông Phạm Viết Yên đã thiếu trách nhiệm, không có biện pháp chấn chỉnh khắc phục tình trạng đang diễn ra.
Trước sự việc nêu trên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Lê Tuấn Phong đã yêu cầu Giám đốc Sở Y tế.
Ban hành quyết định tạm đình chỉ chức vụ giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết đối với ông Yên để xem xét xử lý.
Đồng thời, giao Sở Y tế chấn chỉnh khắc phục các hạn chế tồn tại trong công tác phòng chống dịch.
Nhất là việc tổ chức các điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín và tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Không để diễn ra tình trạng tương tự tại thành phố Phan Thiết trong những ngày qua.
Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố về đề xuất các giải pháp cấp bách.
Thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn, trong đó có việc công chức đi làm phải mặc đồng phục màu xanh dương.
Để nhận diện, hạn chế ung tắc tại các chốt kiểm soát.
Trong văn bản, Sở Nội vụ thành phố đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chỉ đạo việc kiểm soát di chuyển.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, người lao động làm việc trực tiếp tại trụ sở cơ quan đơn vị.
Theo phương án ba tại chỗ. Cụ thể, trường hợp cán bộ công chức viên chức người lao động trực thuộc các cơ quan đơn vị.
Di chuyển bằng xe gắn máy, phải đeo thẻ công chức, thẻ ngành, thẻ đi đường và mặc đồng phục của thành phố.
Trong suốt quá trình di chuyển để lực lượng tham gia phòng chống dịch Covid 19 có thể nhận diện.
Trường hợp di chuyển bằng ô tô, bên cạnh việc đeo thẻ và mặc đồng phục, phải có thẻ đi đường dán.
Tại kính trước bên trái ô tô trong suốt quá trình di chuyển.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Về vi phạm của công chức viên chức người lao động và việc cấp thẻ công chức thẻ đi đường không đúng đối tượng.
Công an thành phố sẽ bố trí luồng di chuyển riêng đối với cán bộ công chức viên chức người lao động.
Của các cơ quan đơn vị khi đã nhận diện được từ xa, tránh ủng tắc tại các chốt kiểm soát.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xứ phạt hành chính.
Trong 2 tuần tới, người dân thành phố Hồ Chí Minh không tự đi chợ.
Toàn bộ nhu yếu phẩm cho nhân dân sẽ do lực lượng chức năng đảm nhiệm phân phối.
Trong đó có sự góp sức của lực lượng công an để người dân có thể an tâm.
Trong thời gian thành phố siết chặt giãn cách xã hội.
Theo đó, để kịp thời hỗ trợ người dân trong thời gian tp hcm thực hiện giãn cách xã hội.
Văn phòng Bộ Công an đã đề nghị Công an tp Hcm.
Chỉ đạo công an các phường xã thị trấn ra soát.
Nắm thông tin về những hộ gia đình, người dân thuộc nhóm yếu thế.
Đặc biệt khó khăn chưa được hỗ trợ của chính quyền.
đồng thời thông báo đến đơn vị hảo tâm qua số điện thoại hai mươi tám ba mươi chín hai trăm bốn mươi bảy hai trăm bốn mươi bảy
Để tiếp nhận thông tin, hỗ trợ chuyển phát nhanh miễn phí lương thực thực phẩm.
Nhu yếu phẩm thiết yếu phục vụ nhu cầu sinh hoạt cơ bản hàng ngày.
Do các nhà hảo tâm tài trợ đến trực tiếp các hộ gia đình.
Qua đó, lực lượng công an góp phần chung tay cùng cấp ủy.
Chính quyền thành phố đảm bảo an sinh xã hội.
Sau khi nghiên cứu thực tế và chốt được phương thức.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm mới đây đã cho phép 150 xe ô tô công nghệ.
Tham gia vào lực lượng chống dịch không chỉ là vận chuyển nhu yếu phẩm.
Lực lượng này còn đưa đón nhân viên y tế đến các điểm điều trị.
Khi cần điều chuyển khẩn cấp.
Khi những chiếc xe ô tô vận chuyển hành khách chấp hành chính sách chống dịch.
Ngưng hoạt động thì Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cho phép.
Taxi truyền thống hỗ trợ đưa đón bệnh nhân đến cơ sở điều trị và ngược lại.
Tuy nhiên, đến giai đoạn hiện nay, số bệnh viện dã chiến.
Và trung tâm hồi sức điều trị covid mười chín được tăng cường.
Thì nhu cầu đưa đón nhân viên y tế cũng trở thành bài toán nan giải.
150 ô tô công nghệ từ nhiều đơn vị được cho phép tham gia đưa đón.
Đã phần nào trở thành giải pháp hiệu quả.
Cũng như là mình học á, cho nên là chỉ nhận y bác sĩ.
Có thẻ thì mình chở y bác sĩ thôi, không được chở tất cả mọi người, không được chở ai khác ngoài y bác sĩ.
Thứ nhất là mình đã có tiêm vaccine rồi.
Thì cái nguy cơ mà nếu lỡ bị nhiễm bị nặng nó cũng rất là thấp.
Thứ hai nữa là mình cũng muốn góp một chút công sức.
Để cùng mọi người là sớm đẩy lùi dịch bệnh để đưa lại cuộc sống bình thường.
Trên thực tế, trước khi khởi động chương trình ô tô công nghệ đưa đón y bác sĩ điều dưỡng.
Thì một số hãng vận tải đã tham gia.
Tuy nhiên, khi số lượng nhân sự tình nguyện hỗ trợ tp hcm tăng lên.
Cần có mạng lưới linh hoạt để điều chuyển các nhân viên y tế này.
Đến điểm nóng có nhu cầu bổ sung khẩn cấp.
Đang có giãn cách như thế này thì việc đi lại của nhân viên rất là khó khăn.
Thì có những chuyên ngành mà phải xử trí cấp cứu.
Thì có những cái xe mà chở cho bác sĩ tới để mà xử trí tình huống cấp cứu.
Mà không trúng ca trực của mình thì là sẽ rất là thuận tiện.
Thì đầu tiên là các bác tài đều được trang bị một cái bộ rất là đầy đủ như này.
Gồm có găng tay, có các trang bị bảo vệ an toàn.
Trong một tháng qua, lực lượng tài xế.
Ô tô công nghệ đã hỗ trợ đắc lực cho công tác hậu cần trong phòng dịch.
Cùng với taxi truyền thống, những chuyến xe chở nhu yếu phẩm.
Đến bệnh viện dã chiến vẫn lăn bánh đều đặn.
Do có chuỗi cung cấp thực phẩm cho bệnh nhân và y bác sĩ.
Thấy vui, giúp được nhiều người mình thấy phấn khởi, mình vui.
mình có nói gia đình nhưng mà gia đình cũng ủng hộ mình
Nói mình cẩn thận chút xíu thôi.
Nói chung khó khăn đó mình cứ tới những cái chỗ đó.
Tại nhiều người đâu phải là ai cũng muốn tới đâu.
Thì mình cảm thấy mình làm được cái gì thì mình làm.
mình giúp được cái gì mình giúp
Thường và thấy những người mà phục vụ ở trong đó.
Chẳng hạn như bác sĩ y tá này đó.
Mình đến lúc nào là họ cũng có trực chiến 100%.
Nhận hàng và các thứ thì thấy họ vất vả.
Mình cũng là tài xế mà.
Giúp được cái gì thì mình giúp thôi.
Không giúp được tiền thì công sức mình bỏ ra.
Mình giúp được một chút thôi.
Từ tuần sau, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội.
Siết chặt hơn nữa để nhanh chóng kiểm soát dịch.
Các nhóm đối tượng được cho phép lưu thông sẽ được cân nhắc.
Để giảm lưu lượng di chuyển trên đường.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Cùng nhiều sở ngành khác đang gấp rút hoàn thiện.
Danh sách đối tượng được ra đường trong thời gian cao điểm sắp tới.
Để thực hiện yêu cầu giãn cách.
Ai ở đâu ở yên đó.
Nhưng vẫn đảm bảo đưa đón lực lượng y tế.
Vận chuyển bệnh nhân đến cơ sở điều trị kịp thời.